Truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Quốc Quân, sinh năm 1972.
Hộ khẩu thường trú tại phố 1 Lâm Sa, thị trấn Cành Nàng, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thăng Linh, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố Hải Nam, phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Trọng sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Thành 1, xã Xuân Bái, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định của công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.